Thưa quý vị, sáng nay, Ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm 2022 đã diễn ra tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Ngày hội đã thu hút hàng nghìn học sinh và các bậc phụ huynh tại Hà Nội và vùng lân cận tham gia.
Và đây là ngày hội tư vấn tuyển sinh có quy mô lớn nhất cả nước, thu hút gần 100 cơ sở đào tạo đại học, cao đẳng.
Với đủ loại hình công lập, ngoài công lập, chương trình đào tạo hợp tác với nước ngoài, cao đẳng nghề.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Với mong muốn được trực tiếp các giáo viên của ngôi trường mình tư vấn, lựa chọn chuyên ngành mình yêu thích.
Em Nguyễn Minh Thu đến từ Bắc Ninh đã xuống Hà Nội từ 5 giờ sáng để tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Đến với ngày hôm nay thì em cũng mong muốn là mình sẽ được hiểu thêm về ngôi trường đấy.
Cũng như là được nghe các thầy cô giảng dạy, giảng về cái ngành đấy cho mình hiểu hơn.
Và mong muốn của em là được tìm hiểu về trường Đại học Thương mại với cả trường Học viện Bưu chính Viễn thông.
Cũng giống như Thu, ngay từ sáng sớm, tại trường Đại học Bách Khoa.
Hàng ngàn học sinh và phụ huynh đã có mặt để trực tiếp tham quan các gian hàng và nhận được sự tư vấn từ các thầy cô.
Năm nay, ngày hội tư vấn tuyển sinh đã thu hút 200 gian hàng.
Tại mỗi gian hàng, các thí sinh sẽ được tìm hiểu về phương thức xét tuyển.
Cơ hội việc làm sau khi ra trường cũng như những thông tin về xu hướng ngành nghề mới.
tại mỗi gian hàng các thí sinh sẽ được tìm hiểu về phương thức xét tuyển
cơ hội việc làm sau khi ra trường cũng như những thông tin về xu hướng ngành nghề mới
Và chính ngành đó là những cái ngành theo hướng chuyển đổi số và những cái ngành mà mang định hướng nghề nghiệp.
Để giúp các bạn sinh viên có thể đáp ứng tốt cái nhu cầu của việc làm của thị trường lao động.
Vấn đề thứ hai là để hỗ trợ cho thí sinh trong quá trình tìm hiểu thông tin về nhà trường.
Tất cả các thông tin tuyển sinh của nhà trường đã được công bố một cách công khai trên tất cả các hệ thống truyền thông của nhà trường.
Học viện bổ sung thêm hai cái phương thức tuyển sinh mới.
Đó là sử dụng cái điểm thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia và điểm thi đánh giá năng lực tư duy của Đại học Bách Khoa.
Năm nay thì cái chỉ tiêu tuyển sinh của học viện cũng tăng lên 100 chỉ tiêu.
Từ 1.450 lên 1.550 chỉ tiêu tuyển sinh của hệ đào tạo đại học.
Năm nay đại diện các khối ngành công an tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh có Đại học Phòng cháy chữa cháy.

Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy có nhiều điểm mới trong công tác tuyển sinh hệ dân sự.
Năm nay đối với đào tạo dân sự của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy thì có một số cái điểm mới.
Thứ nhất đó là cái chỉ tiêu đào tạo được Bộ Công an giao là tăng hơn so với các năm trước.
Thứ hai là các loại hình đào tạo thì cũng có đa dạng và phong phú.
Từ đại học chính quy cho đến văn bằng 2 cho đến liên thông.
Và thậm chí là chúng tôi cũng có một cái hệ đó là hệ đào tạo cho trung cấp phòng cháy chữa cháy.
Đáp ứng theo yêu cầu của xã hội.
Theo dự thảo quy chế tuyển sinh năm nay, sau khi biết điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh mới bắt đầu đăng ký xét tuyển đại học một đợt duy nhất.
Điểm khác biệt năm nay, thí sinh sẽ không được thay đổi nguyện vọng như những năm trước.
Vì thế, việc nắm bắt được những thông tin ngành nghề quan tâm từ sớm để có cân nhắc.
Lựa chọn sẽ giúp thí sinh an tâm hơn khi đăng ký xét tuyển.